Tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ do đồng chí Lê Vĩnh Tân, Bộ trưởng Bộ Nội vụ làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc kiểm tra hoạt động công vụ tại Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái.
Ghi nhận các ý kiến kiến nghị của tỉnh Yên Bái, Bộ trưởng Lê Vĩnh Tân đề nghị trong thời gian tới.
Tỉnh Yên Bái cần quán triệt, thực hiện nghiêm túc các văn bản của Đảng, Nhà nước về công tác dân vận nói chung.
Dân vận chính quyền nói riêng, tăng cường công tác tuyên truyền, giáo dục nâng cao nhận thức về vị trí.
Vai trò, tầm quan trọng của công tác dân vận trong tình hình mới.
Làm tốt công tác tư tưởng đối với cán bộ, công chức và người dân trong điều kiện hiện nay.
Quan tâm xây dựng chính quyền cấp cơ sở, đổi mới hoạt động quản lý điều hành của cơ quan nhà nước các cấp.
Theo hướng công khai, minh bạch, dân chủ, thân thiện và gần dân.
Đồng thời tập trung triển khai có hiệu quả chương trình tổng thể cải cách hành chính nhà nước giai đoạn hai nghìn mười sáu.
mười một hai nghìn hai mươi trên tất cả các lĩnh vực.